Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Trảng Bom, Đồng Nai đã ra cáo trạng truy tố, đồng thời chuyển hồ sơ đến Tòa án Nhân dân cung cấp để xét xử 7 bị cáo về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, khuya ngày 10 tháng 4, sau bữa nhậu, ba người trong nhóm của Nguyễn Hà Tùng vào khu công nghiệp Hố Nai chơi và xảy ra mâu thuẫn, đánh nhau với một nhóm khác.
Trong lúc xô xát, một người bị đánh gây thương tích. Đáng chú ý, các đối tượng còn có hành vi lăng mạ, hành hung gây thương tích một đồng chí công an đến giải quyết vụ việc. Sau một ngày bỏ trốn, 7 đối tượng trên đều bị bắt giữ.
Là phó giám đốc một doanh nghiệp chuyên cho thuê thiết bị phục vụ thi công công trình, do làm ăn thua lỗ không có khả năng trả nợ nên Đặng Thanh Tiên, 34 tuổi, quê ở Quảng Ngãi đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khởi tố bắt tạm giam.
Trong các ngày 18 và 25 tháng 10, Tiên đến gặp ông Dương Hiển Bình, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Bảo Nguyên Phát, ký hợp đồng thuê vật tư giàn giáo để phục vụ thi công dự án.
Những tài sản Tiên thuê của ông Bình được ký kết trong hợp đồng có trị giá hơn 2,1 tỷ đồng. Tiên đặt cọc và trả tiền thuê trước cho ông Bình gần 609 triệu đồng.
Sau khi được bàn giao tài sản, Tiên đã thuê xe trở đến địa bàn thành phố Vũng Tàu bán được hơn 1,2 tỷ đồng. Trước đó, đối tượng cũng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng của một doanh nghiệp tại địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã là một trong những chủ trương lớn và hiệu quả của Bộ Công an.
Qua hơn 2 năm triển khai, lực lượng công an xã Bon Phặng, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La đã nỗ lực bám nắm địa bàn.
Triệt phá các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự nhằm từng bước chuyển hóa địa bàn trọng điểm, tạo được dấu ấn trong lòng nhân dân.
Những năm trước, bản Phạng, xã Bon Phặng, huyện Thuận Châu được xác định là địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Với sự nỗ lực và quyết tâm cao của cấp ủy Đảng, chính quyền đối với công tác phòng chống tội phạm, phát huy vai trò các tổ chức đoàn thể trong tuyên truyền.
Vận động người dân tích cực tham gia phòng chống, đấu tranh với các loại tội phạm.
Đặc biệt, lực lượng công an xã chủ động triển khai các biện pháp nghiệp vụ phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Thời gian gần đây, tình hình trật tự an toàn xã hội bản Phạng, xã Bon Phạng đã có những bước chuyển biến tích cực rõ rệt.
Đến nay, các nhóm đánh giá tiêu chí trong công tác chuyển hóa địa bàn trọng điểm phức tạp phần lớn đều đạt, nhân dân yên tâm lao động phát triển kinh tế. Về công tác an ninh trật tự an toàn là xã hội thì ở bản Phạng ấy thì tình hình trước đây thì từ sau khi chuyển hóa địa bàn về bản ấy thì có nhiều cố gắng, là thứ nhất là về.

tại xã công an chính quyền của huyện xuống tăng gường thì cơ bản về công tác an ninh trật tự được trật thể hơn
Áp lực. Tuy nhiên, với bản lĩnh, nghiệp vụ vững vàng, được đào tạo chính quy, bài bản, cán bộ chiến sĩ công an xã đã nhanh chóng bám cơ sở, bám địa bàn, bám dân, luôn nỗ lực quyết tâm, quyết liệt trong công tác giữ gìn an ninh trật tự.
Chú trọng phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, thường xuyên củng cố, nâng cao chất lượng các mô hình phòng chống tội phạm, hoạt động các nhóm liên gia tự quản.
Tổ an ninh nhân dân ở các bản, đặc biệt là phát huy vai trò gương mẫu tiên phong của đảng viên, từ đó tạo sức lan tỏa mạnh mẽ đến nhiều người cùng tham gia công tác giữ gìn an ninh trật tự ở cơ sở. Công an xã Văn Phạng thì đã phối hợp với các cái ban ngành đoàn thể tuyên truyền vận động xử lý.
Nghiêm cái hành vi vi phạm ngay từ ban đầu, không để phát sinh những điểm nóng, những mâu thuẫn lớn trong quần chúng nhân dân, từ đó đảm bảo an ninh trật tự để phục vụ công tác mục tiêu chuyển hóa địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Trong thời gian qua thì công an xã đã phối hợp tốt với các cơ quan như đơn vị trường học để thực hiện cái công tác phát giác tố giác liên quan đến các cái hành vi vi phạm pháp luật ma túy học đường, được nhân dân và quần chúng nhân dân cũng như là các cấp ủy chính quyền đánh giá rất là cao.
Chuyển hóa địa bàn trọng điểm.
Phức tạp là một trong những nhiệm vụ quan trọng được đặt ra đối với lực lượng công an trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Cán bộ chiến sĩ công an xã Bon Phẳng đã làm tốt công tác nắm tình hình địa bàn, chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương và phối hợp với các tổ chức đoàn thể quần chúng giải quyết kịp thời vụ việc liên quan đến an ninh trật tự ngay từ cơ sở, thường xuyên gần gũi nhân dân, nâng cao chất lượng phục vụ nhân dân, chủ động đấu tranh với các loại tội phạm, tạo chuyển biến tích cực trong giữ vững an ninh trật tự từ cơ sở, được cấp ủy chính quyền và nhân dân tin tưởng đánh giá cao, xứng đáng là người chiến sĩ công an.